Hội nghị các tham tán thương mại trưởng cơ quan thương vụ tại khu vực châu Mỹ đã diễn ra tại thủ đô Mexico, Liên bang Mexico.
Nhằm đẩy mạnh hoạt động kinh tế đối ngoại, công tác thị trường nước ngoài và xúc tiến thương mại, góp phần tăng cường xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam.
Đến các nước trong khu vực và trên thế giới.
Phát biểu tại kỳ họp, Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải đánh giá cao những tiến triển trong quan hệ thương mại song phương giữa hai nước.
Nhấn mạnh Mexico là đối tác thương mại lớn thứ hai của Việt Nam tại khu vực Mỹ Latin và Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 8 của Mexico tại châu Á Thái Bình Dương.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đạt 3,35 tỷ đô la Mỹ, tăng 16% so với năm 2017.
5 tháng đầu năm 2019, trao đổi thương mại song phương giữa hai nước đạt 1,28 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,4% so với cùng kỳ năm 2018.
Chúng tôi cùng các cái bộ ngành liên quan của.
Phía Việt Nam và Mexico thì rà soát lại tất cả các lĩnh vực mà hiện nay hai bên đang có cái hợp tác.
Và cũng đã đưa ra những cái đường hướng, định hướng để có thể phát triển trong cái thời gian tới.
Và nhất là trong các lĩnh vực về thương mại, lĩnh vực về công nghệ sở hữu trí tuệ.
Thứ trưởng Luz Maria de la Mora bày tỏ sự hài lòng trước những sự phát triển tích cực trong quan hệ song phương những năm qua.
Đặc biệt là trong bối cảnh.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương mà hai nước là thành viên đã chính thức có hiệu lực.
Chúng tôi mong muốn tiếp tục thúc đẩy giao thương giữa hai nước. Para México.
Mexico có cơ hội xuất khẩu sang Việt Nam các sản phẩm nông lương thực, chế tạo máy, ô tô và phụ tùng ô tô. Vietnam es el octavo socio comercial entre los países del Asia-Pacífico.
Tenemos un comercio bilateral de más de 4,000 billones de Mexico là thị trường quan trọng với nhiều mặt hàng của Việt Nam như điện tử, thủy sản.
Chúng tôi mong muốn lĩnh vực tư nhân của hai nước tận dụng cơ hội thúc đẩy thương mại song phương.
Mexico mong muốn tiếp nhận thêm đầu tư từ doanh nghiệp Việt Nam.
Tại kỳ họp trong thời gian tới, hai bên thống nhất tập trung nâng cao kim ngạch thương mại hai chiều.
Nhất trí về tầm quan trọng của việc tiến hành ký kết thỏa thuận giữa Hội đồng Doanh nghiệp Mexico.
Về ngoại thương, đầu tư và công nghệ và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Kết thúc kỳ họp, Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải và Thứ trưởng Luz Maria de la Mora.
Đã ký biên bản kỳ họp lần thứ hai Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Mexico về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.